Bên cạnh đó, việc kiểm tra và đánh giá tính chính xác, trung thực và minh bạch của các thông tin, các báo cáo tài chính của các doanh nghiệp Việt.
Hay trở ngại trong việc tìm các chuyên gia am hiểu về các doanh nghiệp Việt để cố vấn và đàm phán trong các thương vụ M&A cũng đang là vấn đề.
Về rủi ro pháp lý, sự không rõ ràng của hệ thống pháp lý về M&A dẫn đến sự không chắc chắn về tính hợp pháp của giao dịch M&A.
Có khả năng giao dịch bị hủy bỏ do sự diễn giải hoặc sự phán xét, quyết định của cơ quan nhà nước có.
và nước có thẩm quyền
Bên cạnh các cái cơ hội thì cũng tiềm ẩn những cái rủi ro, những cái tranh chấp.
Phát sinh từ các cái giao dịch M&A thế thì do nhiều nguyên nhân khác nhau, bởi vì đây là một cái lĩnh vực rất là hết sức là nhạy cảm, phức tạp, liên quan đến nhiều yếu tố. Thế thì đòi hỏi là phải có một cái cơ chế giải quyết tranh chấp phù hợp để đảm bảo là khi có tranh chấp phát sinh xảy ra thì sẽ đảm bảo được cái quyền và lợi ích hợp pháp của các bên.
Về chính sách, quy định về tỷ lệ sở hữu tối đa của doanh nghiệp nước ngoài của một số ngành còn chưa rõ ràng hay vướng mắc trong việc thực hiện các giao dịch chuyển vốn đầu tư vào Việt Nam.
Theo quy định, dẫn đến việc chậm trễ hoặc khó đầu tư, gây ảnh hưởng trực tiếp đến hiệu quả M&A.
Chống độc quyền.
Đây là một vấn đề cần lưu ý và cũng là cái rủi ro trong giao dịch M&A.
Trong luật cạnh tranh cũng như trong luật doanh nghiệp quy định về các trường hợp tập trung kinh tế mà từ 30 đến 50% của thị trường liên quan thì phải có thông báo và xin ý kiến của các cơ quan có liên quan về cạnh tranh.
Hiện nay là Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Trên 50% của thị trường liên quan thì giao dịch bị cấm thực hiện, trừ trường hợp có sự miễn trừ của Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Hoặc là những trường hợp đặc biệt được chính phủ cho phép.
Trong các cái quy định như vậy nhưng mà tưởng rằng là cụ thể nhưng mà nó có rất là nhiều điểm khó cho các cái doanh nghiệp khi.
Thực hiện các cái giao dịch M&A, chẳng hạn như là làm thế nào để xác định được cái thị phần của mình trong cái thị trường liên quan đó. Đấy, thì đó là một cái khó cho các doanh nghiệp khi làm M&A. Cái trường hợp cụ thể gần đây nhất là như cái trường hợp của Uber và Grab cũng là một cái ví dụ, và theo tôi thông tin ở trên báo chí thì là gần đây thì Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng thì cũng đã ra cái quyết định về cái vấn đề này. Đó, thì nếu mà bị kết luận là thống lĩnh thị trường thì trên 50% thì đây quả là một cái thiệt hại rất là lớn cho các cái doanh nghiệp khi mà tham gia vào các cái giao dịch M&A như vậy.
Khi bị kết luận vi phạm luật cạnh tranh thì doanh nghiệp có thể bị phạt với mức phạt lên tới 10% của doanh nghiệp sáp nhập.
Và doanh nghiệp bị sáp nhập có thể bị buộc phải chia tách doanh nghiệp vừa sáp nhập.
Các luật sư cũng đã đưa ra cảnh báo, tới đây trong nhiều lĩnh vực khác, đơn cử như lĩnh vực công nghệ cao.
Các giao dịch M&A rất dễ dàng đạt đến thị phần ở ngưỡng bị hạn chế.
Và đây là vấn đề rủi ro mà các doanh nghiệp cần phải tính toán thận trọng.
Luật cạnh tranh mới được ban hành năm 2018 sẽ có hiệu lực vào ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Thay thế luật cạnh tranh năm 2004, còn có quy định rộng hơn về các trường hợp phải thông báo và xin chấp thuận của Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia, Bộ Công Thương.
Quan sát quá trình gần 30 năm thực hiện cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước của Việt Nam.
Giám đốc chương trình Thạc sĩ Chính sách công Đại học Fulbright Việt Nam, ông Phạm Duy Nghĩa cho rằng.
Các nhà đầu tư muốn thực hiện các thương vụ M&A, mua lại cổ phần của doanh nghiệp nhà nước.
Cần lượng sức, cần hiểu sự phức tạp của quy trình. Là một chủ trương nhưng mua.
Mà ngăn chặn được rủi ro là một thách thức rất là lớn. Vì sao nó như thế? Bởi lẽ như anh Hợp vừa trình bày, hiển nhiên trước các giao dịch lớn như vậy các vị phải làm những thẩm tra về mặt pháp lý, và thẩm tra về mặt pháp lý để mua công sản chắc chắn phức tạp hơn khu vực tư nhân rất là nhiều.
Nó liên quan đến luật doanh nghiệp.
Riêng phần này tôi cũng phải nói thêm, cái doanh nghiệp này nó không phải là doanh nghiệp tư mà nó doanh nghiệp nhà nước.
Vì vậy ông chủ thật của nó là rất nhiều người có quyền quyết định.
Thế thì những giao dịch nào thì ông chủ tịch hội đồng quản trị quyết định.
Ông đó quyết định chưa chắc đã đủ đâu.
Những giao dịch nào là ông bộ chủ quản phải quyết định.
Và ai là những người khác có ý kiến vào đó.
Thiếu một trong những ý kiến đó theo quy trình thanh tra là lại không tuân thủ quy trình.
Và quyết định của cái người đại diện doanh nghiệp nhà nước đó chưa chắc đã có hiệu lực.
Cùng với sự hấp dẫn, tiềm năng của thị trường M&A.
Như một điều tất yếu sẽ gia tăng nhiều vụ tranh chấp, mâu thuẫn cần phải xử lý.
Doanh nghiệp nhà nước được xem là hàng hóa rất hấp dẫn trên thị trường này nhưng lại không dễ mua, bán.
Mặc dù trong thời gian gần đây, với những thay đổi về cách làm, mua tài sản là các doanh nghiệp nhà nước đã bớt khó.
Và bên mua đã có thêm lợi thế.
Các giao dịch mua bán và sáp nhập doanh nghiệp, mỗi một doanh nghiệp nó một khác, mỗi một cái dự án nó một khác.
Xin hãy tính toán cho nó phù hợp, nhưng có một cái khung để tư duy.
Thứ nhất là mình xem ở đây có tín hiệu không, thì chắc chắn với khu vực nhà nước ấy.
Thì tài sản hiện nay nhà nước muốn bán rồi là có tín hiệu, nhưng có mua được hay không thì mình phải tính thêm.
Những khó khăn và sự phức tạp của các thương vụ M&A.
Đối với khu vực doanh nghiệp nhà nước là nguyên nhân khiến kết quả của tiến trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước diễn ra rất chậm.
Không đạt yêu cầu của chính phủ.
Tính đến tháng 11 năm 2018 mới cổ phần hóa được 12 doanh nghiệp, trong khi kế hoạch cho năm 2018 ít nhất là 85 doanh nghiệp.
Kế hoạch năm 2019 sẽ tiến hành cổ phần hóa 18 doanh nghiệp nhà nước, bảo đảm giai đoạn 2017-2020 cổ phần hóa 127 doanh nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, có những chính sách quy định tưởng là cụ thể nhưng lại khó thực thi.
Còn nhiều quy định mang tính chung chung gây khó khăn cho việc vận dụng.
Đây là những rào cản về mặt pháp lý đối với thị trường M&A.
Khắc phục những rào cản này không chỉ là việc làm cần thiết mà còn là yêu cầu bắt buộc.
Bởi Việt Nam đang ngày càng hội nhập sâu rộng và những yêu cầu đặt ra cho việc cải thiện môi trường kinh doanh.
Việc tuân thủ các hiệp định đã ký kết đòi hỏi sự.
Dự kiến M&A sẽ còn tiếp tục tăng trưởng hơn nữa trong năm 2020.
Đặc biệt trong bối cảnh Hiệp định Thương mại Tự do giữa Liên minh châu Âu và Việt Nam.
Evfta sẽ được ký kết và có hiệu lực.
Tuy nhiên, các hiệp định thương mại tự do cũng siết chặt hơn các cam kết về kinh tế nhà nước.
Các cam kết quốc tế của Việt Nam ngày càng khốc liệt.
Việt Nam đã sẵn sàng chấp nhận CPTPP trong chương 17.
Trói cơ bản đây là một thứ vượt xa những hiệp định thương mại tự do trước đây.
Nó chói chính sách của nhà nước đối với khu vực kinh tế nhà nước, đặc biệt đối với doanh nghiệp nhà nước phải sòng phẳng hơn.
Nếu nhà nước vi phạm chương này thì nhà nước có thể bị kiện như là bị đơn.
Minh bạch về doanh nghiệp nhà nước, chương 17 Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Trong vòng 3 năm kể từ ngày CPTPP có hiệu lực.
Việt Nam phải công khai danh sách các doanh nghiệp nhà nước.
công khai danh sách các doanh nghiệp nhà nước có doanh thu trên bảy trăm linh triệu đô la
Trong vòng 5 năm kể từ ngày CPTPP có hiệu lực.
Việt Nam phải công khai danh sách các doanh nghiệp nhà nước có doanh thu trên 280 triệu đô la.
Cung cấp cơ sở thông tin khi có yêu cầu của thành viên CPTPP.
Ví dụ về các lĩnh vực độc quyền hoặc doanh nghiệp nhà nước.
Với thông tin về doanh thu, quản lý, thành viên hội đồng, các quyền miễn trừ, báo cáo tài chính.
Cung cấp thông tin về chính sách trợ cấp, cơ sở pháp lý.
Lãi suất cho vay.
Khi có yêu cầu của thành viên CPTPP bằng văn bản.
Bao gồm giải thích các chính sách đó có thể gây ảnh hưởng tới thương mại hoặc đầu tư giữa các thành viên.
Hành lang pháp lý về M&A của Việt Nam khá đầy đủ nếu nhìn vào sự xuất hiện ở nhiều văn bản pháp quy.
Tuy nhiên, những khoảng trống vẫn tồn tại và làm khó cho tiến trình tham gia của các doanh nghiệp.
Có những quy định phổ biến trên thị trường quốc tế lại chưa có trong pháp luật Việt Nam.
Có nhiều các cái khái niệm về pháp lý của nước ngoài.
Mà luật Việt Nam chưa có.
Nhưng mà nó rất là phổ biến ở các nước.
Thì từ những cái vấn đề đấy chúng ta có thể là phải sửa đổi và bổ sung thêm những cái khái niệm đó vào trong các quy định pháp luật Việt Nam.
Trên cơ sở đó, khi mà các khái niệm đấy nó được luật hóa rồi thì các bên cũng có thể là sẽ được bảo vệ tốt hơn và nó sẽ lường trước được những cái hệ quả.
Bên cạnh đó lại có những quy định rất căn bản nhưng lại được quy định một cách chung chung.
Như quyền mua, quyền bán hay như quy định về chống độc quyền đối với các giao dịch tập trung kinh tế.
Câu chuyện minh bạch thông tin cũng đang tồn tại như là một khiếm khuyết lớn của thị trường M&A.
Thiếu thông tin, thiếu thông tin có chất lượng cũng là một hạn chế đối với việc thẩm tra về mặt pháp lý đối với các tài sản của các doanh nghiệp nhà nước.
Điều này khiến cho các doanh nghiệp có ý định mua cổ phần của doanh nghiệp nhà nước ngại ngần và thời gian tiến hành các thương vụ bị kéo dài.
Theo tôi, một cái điểm mấu chốt là cái thông tin.
Trước khi muốn bán một món hàng thì mình phải chỉnh chu về mặt thông tin của món hàng đấy.
Tại vì doanh nghiệp nó không giống như là một cái xe hay một cái tài sản hữu hình mình có thể cầm mình xem được nó tốt hay nó xấu mà nó.
Nó phải có những cái báo cáo cả hàng trăm hàng ngàn trang thì người ta thẩm tra được cái chất lượng của tài sản đấy.
Thì cái thông tin là một cái cực kỳ quan trọng, nó phải chính xác, nó phải minh bạch, nó phải đầy đủ.
Thì trước khi có thể thoái vốn một cách hiệu quả được thì mình phải xử lý được cái phần công việc đó trước đã.
Cổ phần hóa, tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước là một nhiệm vụ quan trọng để thực hiện tái cơ cấu nền kinh tế.
Nguyên nhân cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước chưa đạt được yêu cầu do nhiều yếu tố.
Song cần nhìn nhận, đánh giá lại về cách thức đưa hàng hóa ra thị trường.
Có những cái giao dịch rất là lớn vừa rồi, ví dụ như giao dịch Big C chẳng hạn, trong thời gian cũng khá là ngắn.
Giao dịch cũng cả tỷ euro mà nó chỉ diễn ra hơn 2 tháng mà thôi.
Thì tại sao nó có thể nhanh như thế?
Cái việc đầu tiên là người ta là.
Người ta đã có những cái hàng người ta là hàng tốt thì mới là dễ bán, đúng không?
Giống như là hàng bán chạy và hàng bán chậm thôi.
Thứ nhất là như thế.
Thứ hai là cái cách người ta tiếp cận là người ta cởi mở open book.
Thì cái quá trình due diligence, cái quá trình điều tra công ty sẽ diễn ra nhanh hơn.
Thứ ba là người ta giữ nhiều con ngựa trên cùng một cuộc đua.
Thì vì vậy cho nên là tất cả các bên mua tiềm năng người ta phải nhanh chóng mà đàm phán trong vòng một vài ngày.
Để mà chốt được cái deal, còn nếu không thì nó sẽ rơi vào tay người khác mất.
Thì đấy là.
Có những kỹ thuật để làm cho nó nhanh hơn.
Nhưng mà xin nhắc lại là hàng.
Chỉ có hàng bán chạy thì nó mới đi nhanh thôi.
Nhưng hàng bán chậm thì muốn nhanh cũng không thể nào nhanh được.
Thị trường M&A nói chung và đặc biệt là khu vực doanh nghiệp nhà nước.
Được dự báo tiếp tục hấp dẫn dòng vốn mới trong năm 2023.
Các nhà đầu tư kỳ vọng hàng loạt doanh nghiệp có giá trị lớn.
Như Tập đoàn Biêu chính Viễn thông Việt Nam, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sẽ sớm được cổ phần hóa.
Để thu hút được nguồn lực, tái cơ cấu hiệu quả các doanh nghiệp nhà nước.
Và tạo sức hấp dẫn đối với nhà đầu tư.
Cần nỗ lực để M&A có một môi trường pháp lý minh bạch.
Tôn trọng tính thị trường, tính cạnh tranh.
Thưa quý vị và các bạn.
Việt Nam đang là một điểm đến hấp dẫn đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó nhà đầu tư dành nhiều chú ý đến thị trường M&A.
Một phương thức khá thuận lợi để bước vào thị trường.
Các doanh nghiệp trong nước cũng đang dần xuất hiện nhiều hơn.
Với vai trò là bên mua trên thị trường này.
Hội nhập và mở cửa đã tạo ra nhiều cơ hội đầu tư hơn.
Cho các doanh nghiệp nước ngoài vào Việt Nam.
Cũng như nhà đầu tư Việt Nam tham gia đầu tư ở nước ngoài.
Bởi vậy, cuộc cạnh tranh để thu hút dòng vốn đầu tư ngày càng khốc liệt hơn.
Cần lưu ý rằng là nhiều quốc gia đơn cử như là Campuchia và Indonesia.
Cũng đang cạnh tranh khá quyết liệt với chúng ta trong thu hút đầu tư nước ngoài.
Gia tăng tính minh bạch, ngăn chặn giảm thiểu các rủi ro về pháp lý.
Tăng hiệu quả trong giải quyết tranh chấp thông qua công cụ như trọng tài quốc tế.
Chính là con đường giúp Việt Nam trở thành ngôi sao ngày càng sáng hơn trong thu hút đầu tư.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới.
Vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
chương trình hôm nay xin được kết thúc tại đây
Xin kính chào và hẹn gặp lại.